Mưa lũ kéo dài tại Ninh Thuận đã làm nhiều tuyến đường liên xã ở huyện Ninh Sơn bị hư hỏng nặng nề.
Khiến cho việc đi lại và vận chuyển hàng hóa của người dân trong những ngày giáp Tết Nguyên đán Đinh Dậu 2017 gặp rất nhiều khó khăn.
Đây là những hình ảnh tại tuyến đường liên xã Lương Sơn, đoạn qua ba thôn Tân Lập 1, Tân Lập 2 và thôn Trà Câu.
Hơn một năm nay, hơn 300 hộ dân ở đây phải vất vả đi lại mỗi lần đến trung tâm huyện Ninh Sơn.
Với hàng trăm ổ voi, ổ gà nằm giữa đường kéo dài hơn 2 km như thế này.
Nhất là trong dịp Tết gần đến, số lượng hàng hóa vận chuyển ngày càng nhiều nên việc đi lại ngày càng khó khăn hơn.
Đặc biệt là vào ban đêm, ở đây không có hệ thống đèn chiếu sáng nên nhiều xe đèn yếu do không quan sát thấy nên đã vấp và té ngã.
Con đường này hồi xưa là đổ đất lên, bây giờ nó bùn lầy quá thì giờ xe cộ qua lại dân thì đây giờ nó lún quá này.
Nông sản đi qua đây cũng khó khăn mà lại.
Chở cám cho heo đủ các thứ nó lầy, nó té lên té xuống.
Mà thời gian mà nó mưa là càng khổ nữa.
Còn giờ nắng lên thì nó cũng hú ổ gà không à.
Mà cái đường này bây giờ nó lún từ hồi làm cũng lâu rồi đó.
Mà bữa nay giờ nó mưa quá, bây giờ nó bùn nó lầy này.
Mỗi khi tan trường, nhiều học sinh trường tiểu học Lương Sơn B phải bị bõm lội bùn đất để về nhà.
Đã có nhiều em bị trượt té xuống những vũng nước bẩn trên đường.
Đi hay bị té rồi nó đi khó khăn nữa.
Năm mới 2017 đang đến gần.
Người dân nơi đây rất mong cơ quan chức năng tỉnh Ninh Thuận sớm khắc phục.
Sửa chữa tuyến đường này để bà con an tâm vui xuân đón Tết.